Hôm nay, phiên tòa xét xử vụ án lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái các quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á, viết tắt là DAB.
Đối với Trần Phương Bình, 59 tuổi, nguyên Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch.
Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm, 43 tuổi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Cùng với 24 đồng phạm tiếp tục với phần đối đáp lại bài bào chữa của các luật sư của Viện Kiểm sát.
Trong phần tranh luận ngày hôm nay, theo Viện Kiểm sát, việc Phan Văn Anh Vũ cho rằng.
Số tiền 200 tỷ đồng là quan hệ dân sự với Trần Phương Bình là không có căn cứ.
Bởi tiền mà Vũ nhận của ngân hàng chứ không phải là của Trần Phương Bình.
Đại diện Viện Kiểm sát khẳng định việc bị cáo Vũ đã ký vào phiếu nộp tiền khống.
Là thể hiện ý chí, ý thức chấp nhận của bị cáo.
Vì vậy, Viện Kiểm sát bác bỏ hoàn toàn ý kiến của Vũ và luật sư cho rằng bị cáo không phạm tội.
Tuy nhiên, Viện Kiểm sát cũng ghi nhận quá trình điều tra và tại tòa.
Gia đình Vũ đã nộp lại số tiền 203 tỷ đồng bị quy kết lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt của ngân hàng DAB số tiền trên.
Đối với các bị cáo còn lại, Viện Kiểm sát chấp nhận lời bào chữa của các luật sư.
Khi cho rằng là nhân viên nên các bị cáo đã làm theo chỉ đạo của Trần Phương Bình.
Bỏ qua quy trình của ngân hàng mà phạm tội.
Vì vậy, khi đề nghị mức án, Viện Kiểm sát đã xem xét các tình tiết trên.
Và quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, các bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trước đó, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đề nghị hội đồng xét xử.
Xử phạt Trần Phương Bình mức án tù chung thân.
Nguyễn Thị Kim Xuyến, nguyên Phó Tổng Giám đốc 30 năm tù cho cả hai tội danh trên.
Đối với Phan Văn Anh Vũ bị đề nghị mức án 15 đến 17 năm tù.
Tổng hợp hình phạt bản án Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Bị cáo này phải chịu hình phạt chung là 23 đến 25 năm tù.
Liên quan tới vụ án này, 23 bị cáo còn lại cũng bị đề nghị mức án.
Từ 2 năm tù cho hưởng án treo đến 18 năm tù.
Thưa quý vị, tình trạng mua bán nội tạng người vẫn còn diễn biến phức tạp.
Lại có thêm một đường dây môi giới mua bán thận.
Vừa bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Qua điều tra nắm thông tin trên địa bàn quận Long Biên.
Xuất hiện có một đối tượng là Nguyễn Đức Thắng, 29 tuổi.
Trú tại xã Trường Thịnh, huyện Ứng Hòa.
Thuê trọ cùng với 8 người khác từ nhiều nơi khác đến ở.
Với nhiều những biểu hiện nghi vấn.
Công an quận Long Biên, Hà Nội đã xác định.
Nguyễn Đức Thắng là đối tượng cầm đầu đường dây môi giới mua bán thận.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên.
Đã xác lập chuyên án triệt phá đường dây này.
Theo tài liệu điều tra vào khoảng 11 giờ ngày 4 tháng 12.
Kiểm tra nhà trọ số 63 trên 66 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên.
Các trinh sát đã phát hiện phòng trọ này đang nuôi nhốt 8 người.
Để chuẩn bị đi bán thận.
Khám xét tại đây, cơ quan công an còn thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi.
Trăm viên đạn, ba thanh đao.
Tại cơ quan công an, Thắng khai nhận đã môi giới thành công được khoảng 15 ca ghép thận.
Tất cả các ca bán thận, Thắng đều cho kiểm tra xét nghiệm.
và phẫu thuật ghép thận tại bệnh viện quân y một trăm linh ba
103. Mỗi quả thận, Thắng thường mua với giá 230 triệu đồng.
Bán cho người có nhu cầu khoảng 290 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Đức Thắng.
Về hành vi mua bán bộ phận cơ thể người.
Lực lượng biên phòng Quảng Trị ngày hôm nay cho biết.
Đơn vị đã chủ trì phối hợp với đoàn đặc nhiệm miền Nam.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy của Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang hai đối tượng đang vận chuyển 19 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Qua quá trình theo dõi mật phục vào lúc 14 h ngày 12 tháng 12.
Các lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Tại khu vực bến xe miền Đông thuộc quận Bình Thạnh, tp hcm.
Gồm Nguyễn Đăng Khoa sinh năm 1979 và Hoàng Minh Nhật sinh năm 1988.
Cùng chú tại tp hcm.
Tăng vật thu giữ gồm 19 kg tính cả bao bì, ma túy tổng hợp dạng đá.
Một số tài liệu tăng vật liên quan.
Được biết, số ma túy trên được các đối tượng cất giấu tinh vi.
Trong những thùng loa nghe nhạc để đưa từ Lào về Việt Nam.
Qua đường cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra.
Còn tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Hồ Văn Phi.
Sinh năm 1997, trú tại thị xã An Nhơn.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào lúc 20 h ngày 5 tháng 12 năm 2000.
Công an thị xã An Nhơn đã đột kích vào một khách sạn.
Ở phường Đập Đá, thị xã An Nhơn.
Bắt quả tang Hồ Văn Phi cùng với 12 đối tượng khác.
Đang tụ tập sử dụng chất ma túy.
Qua điều tra, cơ quan chức năng làm rõ số ma túy.
Do Hồ Văn Phi mua tàng trữ để sử dụng.
Đồng thời cung cấp và tổ chức cho các con nghiện khác cùng sử dụng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trưa nay, một vụ cháy xảy ra tại một gara ô tô.
Trên đường Lê Quang Đạo, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đám cháy này đã uy hiếp nhiều công trình quan trọng.
Như là trạm xăng Mỹ Đình, trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Và nhiều gara ô tô xung quanh.
Rất may là không có thương vong về người.
Nhận được thông báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Đã huy động 7 xe chữa cháy cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ công an.
Tới hiện trường tiếp cận đám cháy để dập lửa.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Tại hiện trường có 23 ô tô và toàn bộ nhà xưởng bị cháy rụi hoàn toàn.
May mắn vụ cháy đã không gây thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Chuyển sang một thông tin đáng quan tâm khác.
Trận chung kết lượt đi trên sân khách.
Đội tuyển Việt Nam đã hòa đối thủ Malaysia với tỷ số là 2-2.
Và với kết quả này khiến cho thị trường.
Vé của trận chung kết lượt về trên sân vận động Mỹ Đình, Hà Nội.
Trở thành một cơn sốt.
Dù rất là lạnh.
Nhưng ngày hôm nay đã có rất đông các cổ động viên tới VFF xếp hàng.
Chờ đợi lấy vé online trận chung kết lượt đi AFF Cup 2019.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Malaysia.
Có lẽ vì cảm thấy mình quá may mắn vì đã đặt mua được tấm vé online.
Hàng trăm người hâm mộ đã xếp hàng từ sáng nay.
Tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Đều không e ngại về nhiệt độ ngoài trời là 11 độ C.
Thậm chí là cả thời gian để xếp hàng chờ lấy vé.
Theo ước tính sẽ có khoảng 3.000 người hâm mộ đặt vé online thành công.
Đến nhận vé trực tiếp tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Trong ngày hôm nay và ngày mai.
Hơn 7.000 vé còn lại được chuyển qua đường biêu điện.
Không chỉ mạng xã hội, chợ phe vé cũng đang hoạt động một cách nhộn nhịp.
Những cặp vé được giao bán từ 5 đến 15 triệu đồng.
So với giá gốc chỉ khoảng từ 300 đến 600 nghìn đồng.
Sáng nay, VFF chính thức trả vé cho người đăng ký mua vé thành công.
Qua hệ thống bán vé online.
Thời gian trả vé đến chiều ngày 14 tháng 12.
Tuy nhiên, trước khi VFF trả vé cho cổ động viên.
Thì trên mạng xã hội rất nhiều tài khoản Facebook đã giao bán các cặp vé với mệnh giá khác nhau.
Ngay trong sáng nay, khi người hâm mộ xếp hàng trước cổng VFF để nhận vé.
Thì phía ngoài phe vé đã hoạt động rầm rộ.
Khi người dân dừng xe trước khu vực cổng VFF.
Ngay lập tức phe vé tiếp cận để giao bán.
Dù chính những người giao bán này vẫn chưa có vé trong tay.